Tháng 5 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy ở chung cư Ecoline Riverside thuộc phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thành Trung, chú huyện Tuy Phước, thuê tầng 8 của trung cư để làm nơi mua bán ma túy cho các con nghiện ở trung cư này.
Ngoài ra, Nguyễn Thành Trung và đồng bọn còn sử dụng mạng xã hội Zalo để nhận đơn từ khách hàng, sau đó đi giao hàng tại các địa điểm mà khách có nhu cầu.
Còn đây là đối tượng Lê Hồ Kiều, 19 tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng khai nhận đã lựa chọn trung cư để sử dụng ma túy vì tại đây kín đáo và an toàn.
So với khu dân cư, việc phòng ngừa tội phạm tại các trung cư gặp nhiều thuận lợi do có lực lượng bảo vệ chuyên trách, lại có nhiều trang thiết bị hiện đại và camera giám sát.
Song hạn chế lớn nhất tại các khu vực này chính là sự riêng tư, tách biệt của từng căn hộ.
Lợi dụng điều này, các đối tượng ma túy luôn tìm cách xâm nhập vào các khu trung cư để hoạt động.
Để đấu tranh, từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát ma túy.
Đã chủ động tăng cường các biện pháp, triệt xóa 10 vụ, khởi tố 42 đối tượng ma túy, lợi dụng các trung cư để hoạt động, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian đến đây nhận định thì tội phạm và tệ nạn ma túy lợi dụng các cái căn hộ là chung cư để mà hoạt động sẽ tiếp tục có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Lực lượng công an thành phố sẽ tăng cường công tác đấu tranh mạnh với các loại tội phạm và tệ nạn ma túy lợi dụng các cái căn hộ trên địa bàn thành phố để mà hoạt động, tăng cường công tác xử lý đối với các.

thời gian tới chắc chắn các đối tượng ma túy sẽ còn có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn
vì thế đối tượng ma túy sẽ còn có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn
Các đối tượng ma túy sẽ còn có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn.
Bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan chức năng thì sự cảnh giác, ý thức trách nhiệm của mỗi người dân là hết sức cần thiết nhằm ngăn ngừa, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm nguy hiểm này.
Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng chuyên làm giả các loại giấy tờ lần đầu tiên xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Hai đối tượng là Đỗ Trung Kiên, chú